Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, chủ xe mô tô, xe gắn máy không sang tên đổi chủ sẽ bị phạt tiền.
Mức phạt được quy định là 100.000 đồng đến 200.000 đồng đối với cá nhân và 200.000 đồng đến 400.000 đồng đối với tổ chức.
Thông tư của Bộ Công an quy định về đăng ký xe, cho phép xe mô tô hai bánh, xe mô tô ba bánh, xe gắn máy, kể cả xe máy điện.
Và các loại xe có kết cấu tương tự đã chuyển quyền sở hữu qua nhiều người được giải quyết đăng ký sang tên theo quy định đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.
Theo đó, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa chỉ đạo cảnh sát giao thông các địa phương vận động người dân trước ngày 31 tháng 12.
Nên làm thủ tục sang tên mô tô hai bánh, mô tô ba bánh, xe gắn máy, kể cả xe máy điện, xe chuyển nhượng qua nhiều chủ nhưng không có chứng từ hoặc chứng từ không đầy đủ.
Với trường hợp đã tiếp nhận hồ sơ, các đơn vị không được để tồn, phải giải quyết trước ngày 1 tháng 1.